Đoàn công tác của Quốc hội do đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội làm trưởng đoàn, làm việc với Thường trực Tỉnh ủy Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội đánh giá cao những nỗ lực của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc trong tỉnh đã khắc phục khó khăn để xây dựng nông thôn mới, tập trung giảm nghèo bền vững.
Đồng chí biểu dương tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện tốt việc tinh giản biên chế, bộ máy hành chính và mong rằng tỉnh Tuyên Quang chủ động hơn nữa việc triển khai học tập, thực hiện các nghị quyết về một số vấn đề về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, phát huy hơn nữa tinh thần đoàn kết, thống nhất, chung sức đồng lòng để phát triển kinh tế xã hội.
Về những kiến nghị của tỉnh, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đề nghị đoàn công tác tiếp thu, báo cáo với Ủy ban Thường vụ Quốc hội trong phiên họp tới đây.